Thưa quý vị, trước tình hình dịch bùng phát tại một số địa phương, cụ thể tại Phú Thọ, Sóc Trăng, Cà Mau.
Tại buổi làm việc trực tuyến với ban chỉ đạo ba địa phương này, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đề nghị.
Các tỉnh Phú Thọ, Sóc Trăng, Cà Mau nhanh chóng kiểm soát các ổ dịch mới phát sinh.
Kiên trì thực hiện các biện pháp đã được chỉ đạo thống nhất từ trung ương với ba trụ cột chính.
Theo chuyên gia dịch tễ, nếu các tỉnh miền Tây không rút kinh nghiệm về vấn đề xét nghiệm, cách ly.
Mà tp hcm đã trải qua thì rất dễ dẫn đến nguy cơ bùng phát đợt dịch covid mười chín mới.
Trong những ngày qua, mặc dù xuất hiện một số ổ dịch ngoài cộng đồng, nhưng tình hình vẫn đang được kiểm soát.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia, các tỉnh này đã tập trung thực hiện quyết liệt các biện pháp.
Phòng chống dịch dựa vào ba trụ cột. Thứ nhất, giãn cách, cách ly, nhanh nhất, hẹp nhất và chặt nhất có thể.
Để tránh lây lan ra diện rộng.
Thứ hai, xét nghiệm phải thần tốc, nhanh hơn tốc độ lây lan, nhưng an toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả.
Tiết kiệm để nhanh chóng phân loại, chăm sóc, điều trị kịp thời.
Thứ ba, điều trị tích cực ngay từ xa, từ sớm, từ cơ sở để người bị nhiễm không chuyển bệnh nặng.
Góp phần giảm tử vong, đồng thời tiếp tục đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng vaccine cho người dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các tỉnh Phú Thọ, Sóc Trăng, Cà Mau.
Nhanh chóng kiểm soát các ổ dịch mới phát sinh, kiên trì thực hiện các biện pháp đã được chỉ đạo thống nhất.
Từ trung ương với ba trụ cột chính.
Thủ tướng giao Bộ Y tế phối hợp hỗ trợ tối đa cho các tỉnh về biện pháp y tế.
Trên cơ sở nghị quyết 128 và hướng dẫn 4800, các địa phương cần đánh giá cấp độ dịch ở cơ sở.
Trên phạm vi nhỏ nhất có thể để có các biện pháp y tế, hành chính phù hợp với từng cấp độ, từng địa bàn.
Thủ tướng nhấn mạnh, khi thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Vẫn phải tuân thủ nghiêm phương châm 5K, vaccine, điều trị, công nghệ và đề cao ý thức của nhân dân.
Thủ tướng giao Bộ Y tế triển khai ngay một số nhiệm vụ.
Thứ nhất, tổ chức tập huấn cho các địa phương trên cả nước về nghị quyết 128 và hướng dẫn 4800.
Để có sự thống nhất trong nhận thức và phối hợp trong hành động, đồng thời lắng nghe những khó khăn.
Vướng mắc, bất cập trong quá trình thực hiện để kịp thời sửa đổi, bổ.
Thứ hai, khẩn trương nghiên cứu, điều chỉnh theo hướng Bộ Y tế chủ trì.
Chịu trách nhiệm đánh giá cấp độ dịch và chuyển cấp độ dịch của từng tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Theo tiêu chuẩn, tiêu chí điều kiện, quy trình chung, tạo sự thống nhất trên toàn quốc.
Tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp, không để mỗi tỉnh tự đánh giá một kiểu.
Thứ ba, tập trung tăng cường năng lực y tế các cấp, nhất là năng lực điều trị và ở cấp cơ sở.
Để phân loại, điều trị từ sớm, từ xa, ngay từ cơ sở.
Thứ tư, đẩy nhanh tiến độ bao phủ tiêm vaccine, ưu tiên cho những đối tượng nguy cơ cao.
Địa bàn đang có dịch và tổ chức tiêm khoa học, an toàn, hợp lý, hiệu quả.
Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa.
Trong việc đưa đón người từ địa phương này sang địa phương khác, đảm bảo an toàn.
Về các biện pháp y tế và an sinh xã hội cho người dân.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ gia đình và bản thân bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.